Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.
Chương trình hôm nay sẽ có những nội dung chính sau đây.
Thủ tướng chủ trì phiên họp thường trực chính phủ về công tác chuẩn bị phục vụ Tết Nguyên đán.
Bộ Văn hóa ra công văn yêu cầu xử lý trục lợi lễ hội.
Xử lý nghiêm xe khách vi phạm, bảo đảm an toàn cho người dân về quê đón Tết.
Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc xác nhận trường hợp thứ
Tử vong do virus corona.
Nhất trí một giải pháp chính trị toàn diện cho Libya.
Thưa quý vị, sáng nay 20 tháng 1, tại trụ sở Chính phủ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp thường trực chính phủ.
Về công tác chuẩn bị phục vụ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng đánh giá các bộ ngành địa phương.
Đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, có phương án cụ thể để triển khai trên địa bàn.
Đạt một số kết quả ban đầu như hàng hóa phong phú hơn, dự trữ dồi dào hơn.
Ban chỉ đạo điều hành giá cũng đã có chỉ đạo cụ thể để giữ giá.
Nhất là giá thịt lợn không tăng mà thậm chí giảm, bảo đảm giảm ùn tắc giao thông.
Nhất là có các phương án trực bảo đảm an ninh an toàn.
Thủ tướng yêu cầu các cấp các ngành không chỉ bề nổi mà đi vào chiều sâu.
Trong thực hiện công tác chuẩn bị Tết phục vụ nhân dân.
Nhất là miền núi, nông thôn, vùng bị thiên tai, quan tâm ở các vùng xa hàng hóa đã đầy đủ chưa.
Các bộ cơ quan, nhất là các doanh nghiệp phải bảo đảm tiền lương, tiền thưởng cho người lao động.
Trong trường hợp chưa thể giải quyết, cấp được đầy đủ thì tạm ứng.
Sau này có cơ chế xử lý tiếp tục.
Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần không được để thiếu hàng hóa.
Bảo đảm chất lượng, không được nâng giá, bảo đảm an toàn thực phẩm.
Cần quyết liệt phòng chống gian lận thương mại, buôn lậu.
Hệ thống thanh toán ngân hàng bảo đảm an toàn, thuận lợi cho người dân.
Bảo đảm an ninh trật tự cho người dân, nhất là ở nông thôn.
Chống trộm cắp, cướp giật, đặc biệt không để những điểm nóng xảy ra.
Đẩy mạnh phòng chống cháy nổ.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các đơn vị có liên quan, nhất là báo, đài truyền hình, đặc biệt Đài Truyền hình Việt Nam.
Tạo không khí tinh thần vui tươi để người dân đón xuân.
Thủ tướng lưu ý các bộ ngành địa phương quản lý tốt việc tổ chức các lễ hội và làm việc sau Tết.
Nhằm tăng cường hiệu quả công tác phòng chống buôn lậu và gian lận thương mại trong dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia đã liên tục đẩy mạnh các hoạt động thanh kiểm tra.
Giám sát chặt chẽ tình hình xuất nhập khẩu hàng hóa tại các khu vực trọng điểm trên thị trường.
Giáp Tết luôn là thời điểm các hoạt động buôn lậu, tiêu thụ hàng giả.
Hàng nhái diễn ra sôi động.
Rượu ngoại, bánh kẹo nhập khẩu là những mặt hàng được tiêu thụ nhiều nhất trong dịp Tết.
Trong chuyến kiểm tra đột xuất của Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Tại phố Hàng Buồm, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Những sản phẩm thiếu nhãn mác, thiếu thông tin xuất xứ như thế này đã bị phát hiện. Cái dịp phục vụ Tết Nguyên đán, kiểm tra thị trường chúng tôi đã đến.
Chúng tôi kiểm tra xử lý gần 100 vụ và với số tiền vừa tịch thu xử phạt hơn 1 tỷ đồng. Thì qua vấn đề kiểm tra đôn đốc thì.
chúng tôi sẽ tham dự cho ban chỉ đạo ba trăm tám mươi chín quốc gia
Ban chỉ đạo cần phải trọng tâm, trọng điểm và cụ thể hóa hơn nữa.
Đối với những mặt hàng, đối với những địa bàn cũng như là cần phải các lực lượng chức năng.
Là cần phải tập trung để tuyên truyền sâu và tuyên truyền mạnh hơn nữa.
Và kiên quyết xử lý đối với những trường hợp tái phạm.
Thì chúng ta sẽ có cái chế tài và cái hình thức xử phạt mạnh hơn.
Để làm sức răn đe cho các đối tượng cũng như các cơ sở kinh doanh khác.
Trong thời gian tới, Văn phòng Ban Chỉ đạo 389 quốc gia sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác thanh kiểm tra, giám sát.
Nhằm ngăn chặn triệt để các hành vi buôn lậu và gian lận thương mại.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động, tái kiểm tra đối với các đơn vị.
Cơ sở vi phạm hay có dấu hiệu vi phạm trên địa bàn cả nước.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch vừa có công văn gửi các tỉnh, thành trên cả nước.
Về thanh kiểm tra lễ hội năm 2020, trong đó nhấn mạnh phải xử lý nghiêm hiện tượng trục lợi lễ hội.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Phân công trách nhiệm, có cơ chế phối hợp quản lý nhà nước đối với các sở ban ngành.
Trong công tác tổ chức lễ hội, bảo đảm lễ hội được tiến hành trang trọng, an toàn, tiết kiệm và hiệu quả.
Kiên quyết không để các hành vi chen lấn, tranh cướp, cờ bạc trá hình, dịch vụ đổi tiền lẻ.
Hưởng chênh lệch diễn ra trong lễ hội.
Không để việc tổ chức dâng sao giải hạn biến tướng thành dịch vụ mang tính trục lợi.
Ảnh hưởng đến nét đẹp văn hóa truyền thống của dân tộc.
Không để các đối tượng lợi dụng, lôi kéo đông người tại lễ hội để tuyên truyền quảng bá các hoạt động.
Có dấu hiệu tà đạo, mê tín dị đoan, trái với thuần phong mỹ tục, vi phạm quy định về thực hiện nếp sống văn minh.
Mới đây, trong bầu không khí vui tươi đầm ấm chào đón Tết cổ truyền Việt Nam.
Liên hoan văn nghệ và tiệc mừng đón Tết Canh Tý 2020 do Hội người Việt Nam tại Cộng hòa Bashkortostan.
Liên bang Nga tổ chức đã long trọng diễn ra tại thành phố Ufa, thủ phủ của Cộng hòa Bashkortostan.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng lãnh sự Việt Nam tại thành phố Ekaterinburg, Liên bang Nga Ngô Phương Nghị bày tỏ vui mừng.
Được chung vui Tết cộng đồng với bà con đang sinh sống, làm ăn tại thành phố Ufa.
Tổng lãnh sự Ngô Phương Nghị đã điểm qua những thành tựu nổi bật của Việt Nam trong năm 2015.
Và bày tỏ mong muốn Hội người Việt Nam tại Cộng hòa Bashkortostan sẽ tiếp tục đóng vai trò là hạt nhân tích cực.
Vượt qua khó khăn, tìm hướng đi đúng, giúp cộng đồng tại Ufa ổn định và phát triển.
Tại buổi lễ, cộng đồng người Việt ở Ufa đã được thưởng thức một số chương trình ca múa nhạc vô cùng đặc sắc.
Với những điệu múa dân gian độc đáo vui nhộn, cùng khoảng 20 bài hát về mùa xuân, đất nước, tình yêu do các ca sĩ Việt Nam thể hiện.
Tối ngày 19 tháng 1, Hội người Việt Nam tại thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Phối hợp với câu lạc bộ đồng hương ở một số tỉnh tại thủ đô Viêng Chăn.
Tổ chức Tết Cộng đồng đón xuân Canh Tý 2020 với chủ đề Mừng Đảng, mừng xuân, mừng đất nước nở hoa.
Phát biểu tại buổi tiệc, đại biện lâm thời nước ta tại Lào Nguyễn Thanh Tùng đã thông báo những thành tựu phát triển vượt bậc mọi mặt của Việt Nam trong thời gian vừa qua.
Khẳng định mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Lào ngày càng được củng cố và phát triển theo hướng thực chất và hiệu quả.
Là kết quả của nguyện vọng, ý chí và quyết tâm của người dân hai nước Việt Nam và Lào, trong đó có sự đóng góp không nhỏ của kiều bào tại Lào cũng như kiều bào ở thủ đô Viêng Chăn.
Ngày 19 tháng 1, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức Tết Sum Vầy 2020 với chủ đề Mừng Xuân ơn Đảng, Tết sớm của công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Không có điều kiện về quê đón Tết tại ba địa điểm ở địa bàn quận 9, quận Tân Phú và quận 7.
Tết Canh Tý năm nay, hơn 1.150 gia đình công nhân, gồm vợ chồng và các con, đã được tham dự chương trình Tết Sum Vầy năm 2020.
Họ là những người trực tiếp sản xuất, hoàn cảnh khó khăn, những công nhân bị mất việc do doanh nghiệp thu hẹp sản xuất ngay thời điểm chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Chương trình Tết Sum Vầy đã góp phần chia sẻ giữa lãnh đạo các cấp và các doanh nghiệp.
Với người lao động.
Đây là một hoạt động có ý nghĩa mang đến những tình cảm ấm áp, yên vui cho công nhân trong mỗi độ Tết đến xuân về và mang đậm nét văn hóa ngày Tết.
Tại buổi lễ, lãnh đạo thành phố đã tổ chức lễ khai xuân đầu năm, tặng quà Tết, lì xì đầu năm cho những gia đình công nhân tham dự Tết Sum Vầy.
Bình quân mỗi xuất quà là 1,6 triệu đồng.
Thưa quý vị, dự kiến sức mua trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Sẽ tăng khoảng 10 mười 12 so với cùng kỳ năm trước.
Hiện tại các hệ thống trung tâm thương mại, siêu thị, các sản phẩm thiết yếu phục vụ Tết Nguyên đán được bày bán.
Với nhiều mẫu mã chủng loại phong phú, đáp ứng nhu cầu mua sắm Tết của người dân.
Với nhu cầu tiêu dùng dịp Tết Nguyên đán tăng cao, các siêu thị, trung tâm thương mại.
Đặc biệt là các hội chợ xuân đang là nơi thu hút nhiều người tiêu dùng đến tham quan và mua sắm.
Tại hội chợ Xuân Canh Tý năm 2020 ở Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp.
Những mặt hàng phục vụ cho dịp Tết như giò chả, bánh chưng, mứt Tết là những mặt hàng được người dân quan tâm và tìm mua.
Hội chợ Tết này thì nói chung mặt hàng rất là phong phú và đa dạng.
Hàng hóa thì rất là đảm bảo chất lượng, cân đong đầy đủ và những người bán hàng rất là niềm nở.
Nói chung là giá cả hợp lý và chất lượng thì rất đảm bảo. Ở đây là không phải mặc cả gì cả, nhân viên bán hàng thì vui vẻ, nhiệt tình. Thế thôi, vào đây cũng vừa là giải tỏa cái tâm lý đi. Tôi thấy rất nhiều mặt hàng từ Bắc vào Nam, muốn xài đồ gì thì.
Năm nay, thay vì lựa chọn mua hàng tại các chợ truyền thống thì nhiều người tiêu dùng đã có xu hướng lựa chọn mua sắm những mặt hàng nông sản tại các siêu thị hội chợ xuân.
Thông thường dịp cuối năm, nhiều mặt hàng sẽ có xu hướng giá tăng cao.
Tuy nhiên, việc bán hàng bình ổn theo giá được niêm yết rõ ràng đã được thực hiện ngay từ khi bắt đầu hội chợ. Giò nhà mình là làm thì là đang bán giá giò lụa là 200.000 một cân. Nó.
Cao hơn ngày thường là từ 10 đến 20 nghìn. Lý do là giá thịt lợn nó tăng đột biến hơn mọi năm. Thì năm nay nói chung là sẽ cao hơn năm trước. Nhưng mà năm nay thì cũng hạn chế tối đa để tăng giá để cho mọi người tiêu dùng thì dễ mua sắm hơn trong dịp Tết.
Sức mua hàng hóa vào dịp Tết có thể tăng khoảng từ 15 đến 20% so với ngày thường.
Tuy nhiên, với sự chuẩn bị về nguồn hàng, phương án cung ứng hàng hóa phục vụ Tết chu đáo của các địa phương, doanh nghiệp, hộ kinh doanh đã đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Do thời tiết thuận lợi và việc áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp, trong những ngày qua.
Nhiều vườn dưa kim hoàng hậu trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đã chín vàng, năng suất cao, đem lại hiệu quả kinh tế rõ rệt cho người dân.
Vụ chiêm xuân năm nay, Hợp tác xã Nông nghiệp Đông Tiến đầu tư trồng dưa vàng trái vụ trên diện tích 14 m hai.
Đại diện hợp tác xã cho biết, tuy sản lượng không đạt được như vụ chính, tuy nhiên chất lượng dưa vẫn giữ nguyên, giá bán lại cao, thu nhập hơn gấp từ 4 đến 5 lần so với các loại rau màu khác.
Cái vụ này thì đa số nó bị các bệnh sương mai, thì đơn vị chúng tôi là xây dựng nhà màng cho nên nó cũng hạn chế được một số.
Còn số bị ảnh hưởng do bên ngoài các giáp lai nó phả vào thì chúng tôi phát hiện sớm và xử lý kịp thời.
Cho nên là vụ mùa năm nay thì vụ chiêm xuân năm nay thì chúng tôi làm cây vụ đông thì là trồng cái dưa vàng.
Chúng tôi dưa vàng nó ưa nắng nhưng năm nay thời tiết nó thuận lợi nên là chúng tôi trồng dưa vàng nó thành công. Bây giờ đang là thu hoạch.
Trong vài năm trở lại đây, những loại cây truyền thống tại Thanh Hóa như lúa, mía đường, dứa.
Đang đứng trước nhiều khó khăn. Trong bối cảnh đô thị hóa diễn ra nhanh, nông dân không mặn mà với đồng ruộng.
Chính quyền huyện Đông Sơn đã kêu gọi người dân và doanh nghiệp tích cực chuyển đổi cơ cấu cây trồng, phát triển sản xuất nông nghiệp công nghệ cao để tăng thu nhập.
Sản xuất nông nghiệp là một cái xí nghiệp sản xuất ngoài trời nên nó phụ thuộc rất nhiều vào điều kiện thời tiết khí hậu.
Do đó là cái việc ứng dụng cái công nghệ cao với sản xuất quy mô lớn theo hướng hàng hóa gắn với cái chuỗi liên kết an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thì cái việc đưa cái nông nghiệp công nghệ cao vào sản xuất là xu thế tất yếu cũng như là tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Tập trung cái chuyển cái sản xuất cái nông nghiệp manh mún nhỏ lẻ sang cái sản xuất nông nghiệp công nghệ cao trong nhà màng, nhà lưới.
Ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất là một trong bốn khâu đột phá để thực hiện tái cơ cấu và phát triển bền vững ngành nông nghiệp.
Tỉnh Thanh Hóa phấn đấu đến năm 2020, tỷ trọng giá trị sản phẩm nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao đạt 32.
Và đến năm 2025 đạt hơn 50% tổng giá trị sản phẩm của ngành nông nghiệp.
Tiếp theo chương trình, xử lý nghiêm xe khách vi phạm, bảo đảm an toàn cho người dân về quê đón Tết.
Nhộn nhịp mùa hoa lay ơn.

thưa quý vị tối ngày mười chín tháng một lực lượng thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đồng nai
Đã phát hiện hai xe ô tô khách chở tổng cộng 159 người, vượt 76 người so với quy định trên quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa phận thành phố Biên Hòa.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm và bố trí thêm hai xe khác để đưa hành khách tiếp tục hành trình về quê đón Tết.
Theo đó, tại km số 1846 quốc lộ 1A thuộc.
Địa phận thành phố Biên Hòa, lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô khách chạy hướng thành phố Hồ Chí Minh đi Nghệ An.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe 40 chỗ nhưng chở đến 82 người.
Lái xe lại không xuất trình được giấy phép lái xe và hợp đồng vận chuyển hành khách.
Còn tại km số 1781 quốc lộ 1A, xe khách 43 chỗ biển số tỉnh Quảng Trị lưu thông hướng Nam Bắc.
chở 77 người, vượt quy định 34 người.
Ngoài ra, xe lắp thêm giường nằm không đúng thiết kế của nhà sản xuất và chở hành lý hàng hóa vượt quá kích thước của xe.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với hai xe trên.
Bố trí thêm hai xe khác để chở hành khách tiếp tục hành trình về quê đón Tết.
Với đặc thù là địa bàn tiếp giáp với thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đông Nam Bộ.
Có tuyến quốc lộ 1A huyết mạch đi qua nên những ngày này.
Lượng xe ô tô khách chở người dân về các tỉnh miền Bắc và miền Trung.
Qua địa bàn tỉnh Đồng Nai dày đặc.
Do đó, các lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai đang tăng cường kiểm tra.
Nhằm bảo đảm an toàn cho các phương tiện đưa người dân về quê đón Tết.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân vào tối ngày 18 tháng 1.
Bên cạnh đa số phương tiện chấp hành đúng các quy định của pháp luật.
Thì một số phương tiện vẫn còn vi phạm phổ biến như chở quá số người quy định.
Vận chuyển hàng hóa cồng kềnh, dừng đón khách không đúng chỗ quy định.
Nhiều trường hợp bị lập biên bản vi phạm thường viện lý do thời điểm Tết. Còn những cái ngày Tết, ngày xuân thì.
Tết thì lỗi thì cũng các nhà xe hầu như không thể ai là tránh được hết lỗi anh ạ. Đấy, có thể lỗi nọ lỗi kia thì đấy, thì bọn em thì ở ngoài Bắc cả một năm trời bọn em cũng chỉ đi vào đây chạy có gọi là mấy ngày cuối năm và mấy ngày đầu năm để đưa bà con về ăn Tết và đi làm thôi. Những ngày cận Tết này, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã và đang tăng cường.
Các biện pháp tuần tra kiểm soát trên toàn tuyến.
Nhằm không để xảy ra ủn tắc, tai nạn giao thông và nhồi nhét hành khách.
Đặc biệt đối với những tai tiếng đang được dư luận đặt vấn đề lâu nay.
Về tình trạng bảo kê xe của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đã và đang được chấn chỉnh với tinh thần không có vùng cấm.
Xử lý nghiêm minh cán bộ chiến sĩ vi phạm. Quán triệt đến 100% các bộ sĩ là phải thực hiện đúng theo quy định pháp luật và thực hiện quy trình tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm tất cả các trường hợp vi phạm và không có vùng cấm. Và tất cả các bộ sĩ đều quyết tâm cao thực hiện cái chỉ đạo mệnh lệnh của đồng chí giám đốc là thực hiện để đảm bảo an toàn giao thông thông suốt và tính mạng tài sản của nhân dân là trên hết, và danh dự là vấn đề là.
Những ngày tới, lượng người lao động ở các khu công nghiệp.
Tại các tỉnh vùng kinh tế trọng điểm phía Nam được nghỉ Tết.
Nên lượng xe khách đưa công nhân về quê đón Tết sẽ tiếp tục tăng cao.
Do đó, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai sẽ tiếp tục huy động 100% cán bộ chiến sĩ tuần tra.
Kiểm soát giao thông, xử lý các trường hợp vi phạm.
Bảo đảm phương tiện lưu thông an toàn đưa đón người dân về quê đón Tết.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, Luật phòng chống tác hại rượu bia và Nghị định 100 của Chính phủ.
Chính thức có hiệu lực thi hành.
Sau gần 3 tuần thực thi và triển khai, tình hình trật tự an toàn giao thông.
Đã có chuyển biến rất tích cực.
Ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông được nâng lên.
Tai nạn giao thông đã giảm nhiều, đặc biệt là nhận được sự quan tâm.
Đồng tình ủng hộ của nhân dân cả nước.
Ngày 16 tháng 1, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 3 CTTG.
Về tăng cường thực hiện luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Và Nghị định số 100/2019 NDCP của Chính phủ quy định xử phạt hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Sau hơn 2 tuần thực hiện luật phòng chống tác hại của rượu bia.
và Nghị định số 100/2019 NDCP.
Nhờ đó, tình hình trật tự an toàn giao thông đã có nhiều chuyển biến rất tích cực.
Ý thức chấp hành pháp luật của người dân được nâng lên.
Tai nạn giao thông đã giảm nhiều.
Đặc biệt là nhận được sự quan tâm, đồng tình, ủng hộ của nhân dân cả nước.
Rằng cái bộ luật của chính phủ ra là quá đúng luôn. Cấm.
Người lái xe đã bia rượu thì không được phép lái xe.
Thì tôi cảm thấy là cũng rất chi là lo lắng về cái vấn đề này.
Vì nó khi mà đã uống rượu bia mà đi xe mà bị thổi phạt.
Thì sẽ bị phạt rất nhiều tiền.
Nó ảnh hưởng rất lớn đến cái thu nhập của tôi cũng như tài khoản của tôi.
Và cũng mong rằng là các bạn trẻ nếu mà đã xác định khi tham gia giao thông.
Thì chúng ta không nên uống rượu bia.
Mà đã uống rượu bia rồi thì hãy để cho bạn gái.

hoặc là bạn gái của mình
Mẹ mình không uống rượu bia chở mình đi.
Có thể thấy những quy định của pháp luật hiện hành phù hợp với thực tiễn.
Đi vào cuộc sống thể hiện tính giáo dục, tuyên truyền.
Để người dân thay đổi thói quen, dần hình thành văn hóa sử dụng rượu bia lành mạnh.
Để phát huy kết quả đã đạt được.
Đồng thời thực hiện nghiêm túc trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Các đơn vị chức năng sẽ tiếp tục tăng cường tuyên truyền.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Những ngày này tại làng hoa Hiệp An, huyện Đức Trọng.
Vùng chuyên canh hoa lay ơn lớn nhất tỉnh Lâm Đồng.
Các nhà vườn đang tất bật hối hả thu hoạch, đóng gói.
Để kịp vận chuyển đến thị trường các tỉnh từ Nam ra Bắc.
Với người dân nơi đây, mùa hoa Tết là mùa được trông đợi nhất trong năm.
Bởi đây là mùa làm ăn chính và cho thu nhập cao.
Vụ hoa Tết năm nay, nông dân xã Hiệp An xuống giống khoảng 300 hectare.
Với nhiều giống hoa phong phú.
Sản lượng hoa lay ơn năm nay của xã ước đạt trên 90 triệu bông.
Thời điểm hiện tại giá hoa giao động từ 15 đến 35 đồng.
Một bó 10 cành, tùy loại và màu sắc.
Theo các nhà vườn, tuy giá hoa lay ơn năm nay không cao bằng năm ngoái.
Nhưng các giống hoa phục vụ cho thị trường Tết sinh trưởng phát triển tốt.
Đạt năng suất cao.
Với mức giá như hiện nay, người nông dân trồng hoa và nhà buôn vẫn có lãi.
Thời tiết cũng tương đối thuận lợi cho nên thì sản lượng của bông hoa lay dơn thì là đạt tỷ lệ cao. Về giá cả thì nó nhìn chung thì thị trường thì so với mọi năm thì năm nay thì giá hoa lay dơn cũng tương đối ổn định. Hàng năm là Tết Nguyên Đán thì bà con cũng rất phấn khởi. Theo số liệu thống kê từ Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Lâm Đồng.
Toàn tỉnh hiện nay có gần 1.100 hectare hoa lay ơn.
Tăng hơn 100 hectare so với năm 2018.
Phần lớn diện tích hoa lay ơn tập trung ở huyện Đức Trọng.
Ngoài thị trường truyền thống ở thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh miền Trung.
Hiện Lion của Lâm Đồng đã có mặt ở Hà Nội.
Và một số tỉnh khu vực phía Bắc.
Hội Hoa Xuân Thành phố Hồ Chí Minh năm Canh Tý 2020 chính thức khai mạc tại công viên Tao Đàn.
Đây cũng là Hội Hoa Xuân Tp Hcm lần thứ 40 diễn ra từ ngày 19 đến hết ngày 30 tháng 1.
Tức ngày 25 tháng Chạp năm Kỷ Hợi đến hết mùng 6 Tết Canh Tý.
Với hơn 4.000 hiện vật thuộc các loại hoa khác nhau.
Điểm nhấn của hội hoa xuân năm nay là các tiểu cảnh 12 con giáp.
Đồi cây xanh được kết bằng hoa tươi.
Thể hiện dấu ấn của các hội hoa xuân qua từng năm.
Bên cạnh đó, khu hồ dài được thiết kế những quả cầu rực rỡ.
Di chuyển tạo nên không gian sinh động khi ngắm hoa.
Chưa hết, gần cổng Nguyễn Thị Minh Khai là khu vườn được thiết kế các loại cây hoa.
Cây không khí treo ngược tạo cảm giác mới lạ.
Năm nào gia đình chúng tôi cũng lại đây dự hết.
Mấy năm trước thì hoa nó không có bằng năm nay.
Năm nay chị thấy trang trí đẹp.
Và mọi người đến đây đông đảo. Bông thì năm nay phong phú đa dạng.
Cảnh trang trí đẹp mắt.
Tôi đến đây là tôi thích ngay chỗ cái trung tâm của cái vòi phun nước á.
Thì nó trang trí đặc sắc hơn mọi chỗ khác.
Còn những nơi khác thì mình thấy cũng đẹp.
Các bé đi chụp hình rất là nhiều.
Tết 2019, Hội Hoa Xuân Tp Hcm đã đón hơn 800.000 khách tham quan.
Và năm nay, ban tổ chức dự kiến sẽ đón tiếp hơn 1 triệu khách.
Vé vào cổng Hội Hoa Xuân Tp Hcm Canh Tý hai nghìn hai mươi.
vẫn giữ nguyên nhân dân
Năm trước là 30.000 đồng một người.
Trẻ em dưới 1m2 được miễn vé vào cổng.
Hội Hoa Xuân Tp Hcm 2020 kéo dài từ ngày 19 tháng 1 đến hết ngày 30 tháng 1.
nhằm ngày 25 tháng Chạp đến hết mùng 6 Tết Canh Tý.
Ngoài việc tham quan xem các loại hoa, tiểu cảnh.
Du khách còn được xem nghe các chương trình nghệ thuật.
múa lân sư rồng và ca múa nhạc diễn ra hàng đêm.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Trung Quốc xác nhận trường hợp thứ ba tử vong do virus corona.
Nhất trí một giải pháp chính trị toàn diện cho Libya.
Thưa quý vị, giới chức y tế thành phố Vũ Hán, miền Trung Trung Quốc vừa cho biết tỉnh này tiếp tục ghi nhận thêm một trường hợp tử vong do nhiễm bệnh viêm phổi lạ.
Đây là ca tử vong thứ ba tại Trung Quốc liên quan đến virus.

tính đến thời điểm hiện tại vũ hán có một trăm chín mươi tám người bị chuẩn đoán mắc bệnh viêm phổi lạ
tính đến thời điểm hiện tại vũ hán có một trăm chín mươi tám người bị chuẩn đoán mắc bệnh viêm phổi lạ
trong số này có một trăm ba mươi sáu ca nhiễm mới chỉ riêng trong hai ngày cuối tuần qua
trong số này có một trăm ba mươi sáu ca nhiễm mới chỉ riêng trong hai ngày cuối tuần qua
ngoài ra ba trường hợp khác nhiễm corona đã được ghi nhận ở thủ đô bắc kinh và tỉnh quảng đông
ngoài ra ba trường hợp khác nhiễm corona đã được ghi nhận ở thủ đô bắc kinh và tỉnh quảng đông
Bắc Kinh và tỉnh Quảng Đông. Chính quyền thành phố Vũ Hán cho biết nguy cơ lây nhiễm từ người sang.
Người là tương đối thấp và có thể phòng ngừa được và ngăn chặn được. Tuy nhiên, dư luận gia tăng.
Lo ngại trước kỳ nghỉ Tết Nguyên đán ở Trung Quốc khi hàng trăm triệu người đi lại trên khắp cả nước.
Có thể khiến virus lây lan sang các khu vực khác của nước này.
Đại diện các nước và tổ chức quốc tế tham gia hội nghị hòa bình quốc tế về Libya tại Berlin, Đức.
Đã nhất trí về một giải pháp chính trị toàn diện để giải quyết cuộc xung đột ở quốc gia Bắc Phi này.
Sau khi kết thúc hội nghị, Thủ tướng Đức Angela Merkel cho biết tất cả các bên nhất trí duy trì lệnh.
Cấm vận vũ khí của Liên Hợp Quốc cũng như chấm dứt hỗ trợ về quân sự cho các bên xung đột ở Libya.
Nhà lãnh đạo Đức nhấn mạnh hội nghị tại Berlin không thể giải quyết ngay mọi vấn đề ở Libya.
Song đây là bước tiến đầu tiên hướng tới hòa bình cho người dân nơi đây. Bước đi tiếp theo ngay sau đây.
Sẽ là tiến trình ràng buộc trách nhiệm của các bên liên quan trong việc hướng tới và thực thi một lệnh.
Ngừng bắn toàn diện. Liên.
Quan đến tình hình tại Libya, tập đoàn dầu khí quốc gia nước này sẽ phải hạn chế hoạt động sản.
Xuất dầu mỏ tại các mỏ dầu El Sharara và Enfield. Hiện hai mỏ dầu này có tổng sản lượng khoảng 370.
Thùng một ngày. Cả hai đều do các nhóm có liên hệ với lực lượng miền Đông kiểm soát.
Nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày ký hiệp ước hợp tác và an ninh tương hỗ.
Nhật Bản và Mỹ cam kết tiếp tục củng cố liên minh, coi đây là trụ cột không thể lay chuyển.
Góp phần bảo vệ hòa bình ở châu Á, Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương và trên thế giới.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo khẳng định cần phải củng cố mạnh mẽ hơn.
Nữa Hiệp ước An ninh Nhật Mỹ. Trước thềm lễ kỷ niệm, Tổng thống Mỹ Donald Trump ra tuyên bố kêu.
Gọi thúc đẩy mạnh mẽ và sâu sắc hơn nữa quan hệ đồng minh giữa hai nước, dù chỉ trước đó 6 tháng.
Ông đã chỉ trích hiệp ước này là bất công và mất cân bằng. Hiệp ước Hợp tác và An ninh Tương hỗ.
Được ký năm 1960, là cơ sở để Mỹ đồn trú khoảng 54.000 binh lính Mỹ tại Nhật Bản.
Giúp Washington có thể điều quân nhanh chóng tới các nước và vùng lãnh thổ trong và xung quanh châu.
Á. Lực lượng đồn trú này cũng có trách nhiệm phối hợp với lực lượng phòng vệ Nhật Bản.
Bảo vệ nước này trước mọi mối đe dọa. Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC và các đối tác.
Trong đó có Nga và một số nước khác, dự kiến sẽ tiếp tục cắt giảm sản lượng khai thác dầu mỏ.
Từ cuối tháng 3 tới cho đến hết năm hai nghìn hai mươi.
OPEC dự kiến sẽ cắt giảm dầu thô xuống còn 29,6 triệu thùng một ngày trong năm 2020 so với mức.
Triệu thùng một ngày của năm ngoái. Các chuyên gia nhận định nhu cầu yếu theo mùa vụ và tăng.
Trưởng nguồn cung mạnh từ các nước sản xuất dầu không thuộc OPEC sẽ dẫn đến tình trạng dư nguồn.
Cung khoảng 600.000 thùng một ngày trong giai đoạn 6 tháng từ đầu năm đến tháng 6 năm 2020. Điều.
Này sẽ làm giá dầu thô Brent giảm xuống 60 đô la Mỹ một thùng.
Trong giai đoạn nửa đầu năm. Tuy nhiên, thị trường dầu mỏ toàn cầu sẽ gần như cân bằng hoặc.
Chỉ thiếu một chút ít nguồn cung trong nửa cuối năm 2020 nhờ nhiều yếu tố cơ bản được cải thiện.
Dự báo nhu cầu dầu mỏ thế giới sẽ tăng khoảng 1 triệu thùng một ngày trong năm 2020 so với
Thùng một ngày so với năm 2019. Theo báo cáo về triển vọng và tình hình kinh tế thế giới do.
Liên Hợp Quốc công bố, kinh tế Triều Tiên tiếp tục tăng trưởng bất chấp tác động của các lệnh trừng phạt.
Theo báo cáo năm 2019, nền kinh tế Triều Tiên tăng trưởng 1,8% so với năm trước. Các chuyên.
Gia dự báo nền kinh tế Triều Tiên sẽ tiếp tục tăng trưởng ở mức 2,2% trong năm nay và 2,8% trong.
Năm tới. Kể từ khi lên nắm quyền, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã kêu gọi tăng cường.
Các nỗ lực thúc đẩy nền kinh tế trong nước mà không cần sự trợ giúp từ bên ngoài. Đồng thời.
Ông cũng khẳng định tự lực tự cường là chính sách đúng đắn nhất.
Chống lại các biện pháp trừng phạt. Chỉ trong tuần đầu tiên của cuộc đại di cư mùa xuân.
Hay còn gọi là Xuân Vận tại Trung Quốc, từ ngày mười đến ngày 18 tháng 1 đã có tổng cộng.
676 triệu lượt khách di chuyển, tăng 2,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Ủy ban Phát triển và Cải cách Trung Quốc cho biết dù số lượng người về quê ăn Tết năm nay tăng cao.
Song các phương tiện công cộng vẫn hoạt động tốt trong tuần đầu tiên của cuộc đại di cư mùa xuân.
Ước tính trong đợt xuân vận năm nay sẽ có tới 3 tỷ lượt di chuyển trên tất cả các loại hình giao thông.
Trong đó đường sắt vẫn là phương tiện di chuyển được lựa chọn nhiều nhất nhằm chuẩn bị cho đợt di.
Chuyển lớn nhất thế giới này, chính phủ Trung Quốc đã tăng cường nâng cấp và mở rộng hệ thống giao.
Thông công cộng. Cuộc đại di cư dịp xuân Canh Tý năm 2020 tại Trung Quốc sẽ kéo dài 40 ngày.
Từ ngày 10 tháng 1 đến 18 tháng 2.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của chúng tôi.